Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là những tin tức trong bản tin 113 online cập nhật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về thăm dò khai thác tài nguyên.
Và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty cổ phần Tập đoàn Thái Dương và các đơn vị có liên quan.
Khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét với 6 đối tượng về hai tội danh.
Đoàn Văn Huấn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc và Nguyễn Văn Chính, Phó Tổng Giám đốc kiêm Kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tập đoàn Thái Dương.
Về tội vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên và tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Đặng Trần Trí, giám đốc và Phạm Thị Hà, kế toán công ty Hợp Thành Phát, Lưu Anh Tuấn, chủ tịch hội đồng quản trị và Nguyễn Thị Hiền.
Kế toán Công ty Cổ phần Đất hiếm Việt Nam.
Về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, quá trình điều tra bước đầu xác định Đoàn Văn Huấn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc và Nguyễn Văn Chính, Phó Tổng Giám đốc.
Kiêm kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tập đoàn Thái Dương đã chỉ đạo tổ chức khai thác tiêu thụ trái phép 11.233,102 kg quặng đất hiếm.
có trị giá khoảng bốn trăm bốn mươi tỷ đồng và một trăm năm mươi hai tám trăm năm mươi sáu sáu trăm bốn mươi sáu kg quạng sắt có trị giá khoảng một trăm linh chín đồng
856,646 kg quặng sắt có trị giá khoảng 192 tỷ đồng, hưởng lợi bất chính tổng số tiền khoảng 632 tỷ đồng.
Ngoài ra, Đoàn Văn Huấn và Nguyễn Văn Chính còn thỏa thuận với Công ty Cổ phần Đất hiếm Việt Nam và Công ty Hợp Thành Phát.
Trong quá trình mua bán quặng đất hiếm và quặng sắt, xuất hóa đơn VAT giảm số lượng và đơn giá bán thực tế.
Giúp công ty cổ phần tập đoàn Thái Dương để ngoài sổ sách kế toán trên 28 tỷ đồng thu được từ việc bán quặng đất hiếm và quặng sắt.
Không thực hiện nghĩa vụ.
Kê khai nộp thuế gây thiệt hại tạm tính cho nhà nước lên đến 7,5 tỷ đồng. Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên án đối với 17 bị cáo trong vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép và đưa nhận hối lộ.
Trước đó, sau một tuần xét xử sơ thẩm, hội đồng xét xử đã thông báo nghị án kéo dài.
Bốn bị cáo bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Gồm Lê Minh Quốc Cường, cựu giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương.
Bị tuyên phạt 2 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Nguyễn Thành Trung, cựu Phó trưởng Ban Quản lý các khu công nghiệp Bình Dương.
Bị tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Nguyễn Thành Nhân, cựu Phó trưởng Ban Quản lý các khu công nghiệp Bình Dương.
Bị tuyên phạt mức án từ 1 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Đặng Quang Việt, cựu Phó trưởng Ban Quản lý các khu công nghiệp Bình Dương.
Bị tuyên phạt 1 năm tù.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Kiên Cường, cựu chuyên viên phòng chính sách lao động, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương.
Là người nhận hối lộ nhiều nhất, hơn 8,3 tỷ đồng.
Bị tuyên phạt mức án cao nhất trong 17 bị cáo là từ 16 năm tù về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Hoàng Thanh, cựu trưởng phòng quản lý thuộc Ban Quản lý các khu công nghiệp Bình Dương.
Bị tuyên phạt 13 năm tù, thấp hơn khung hình phạt Viện Kiểm sát đề nghị.
Viện kiểm sát đề nghị 14 năm đến 14 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Đinh Thái Tuấn, cựu phó trưởng phòng quản lý đầu tư doanh nghiệp lao động thuộc Ban Quản lý Khu Kinh tế Bình Phước.
Bị tuyên phạt 7 năm tù về tội nhận hối lộ.
Còn 10 bị cáo trong bị truy tố các tội làm giả tài liệu của các cơ quan tổ chức, đưa hối lộ và tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Bị tuyên phạt mức án từ 1 năm đến 12 năm tù giam.
Trong đó bị cáo Nguyễn Khánh Vân bị tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù nhưng cho hưởng án treo vì đang nuôi con nhỏ.
Tiếp tục với những thông tin khác.
Công an quận Hà Đông cho biết đang phối hợp với Công an thành phố Hà Nội điều tra vụ người phụ nữ nghi bị sát hại tại nhà riêng nằm trong khu văn quán phường Phúc La.
Trước đó vào sáng ngày 20 tháng 10, cơ quan công an tiếp nhận trình báo của người dân về việc phát hiện thi thể người phụ nữ tại căn nhà khu liền kề giãn dân Văn Quán.
Được biết ngôi nhà xảy ra vụ án cao 4 tầng gần ngã tư.
Buổi sáng con gái nạn nhân xuống đi học thì phát hiện thi thể mẹ nên đã báo cho mọi người.
Được biết nạn nhân ở nhà với hai người con và chồng đi công tác.
Nạn nhân đã bị tác động vào vùng đầu, mất nhiều máu dẫn đến tử vong.
Nghi ngờ đây là vụ trộm đột nhập nhà.
Khi chủ nhà phát hiện đã ra tay rồi tẩu thoát, cơ quan chức năng đã có mặt phong tỏa khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera để điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Tám đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Anh Lụa do Nguyễn Thị Lự ở xã Hoàng Phong, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa làm chủ vừa bị lực lượng công an bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ.
Ba gói ni lông có bám dính các chất dạng tinh thể màu trắng, một đĩa sứ đang còn bám dính nhiều ma túy tổng hợp dạng đá trên bề mặt, cùng nhiều công cụ đồ vật tài sản liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua xét nghiệm nhanh có 7 trên 8 đối tượng dương tính với ma túy.
Hiện lực lượng công an đã tạm giữ đối với 5 đối tượng để điều tra làm rõ hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiếp nhận đơn tố giác của người dân về việc đối tượng Lành Công Nghĩa thường xuyên cho người khác vay tiền với lãi suất cao.
Nếu người dân không có đủ tiền trả thì Nghĩa sẽ đến nhà đòi nợ, uy hiếp, làm mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố đối với Lành Công Nghĩa, trú tại huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tại cơ quan điều tra, Nghĩa khai nhận từ năm 2021 đến nay, đối tượng đã cho 5 người trú tại địa bàn các xã Sơn.
Hà, xã Đồng Tân, thị trấn Hữu Lũng, huyện Hữu Lũng, vay tiền dưới hình thức bốc bắt họ và vay lãi nặng theo ngày với lãi suất từ 220% đến trên 440% một năm.
Cao gấp 5 lần so với mức lãi suất được quy định, tổng số tiền thu lợi bất chính trên 37 triệu đồng.
Công an huyện Hữu Lũng đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định.
Một sòng bạc được tổ chức tại một quán cà phê trên đường Phan Đình Phùng, phường 2, thành phố Đà Lạt.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng đột nhập bắt quả tang.
Tám đối tượng bị bắt quả tang đang đánh bạc dưới hình thức xí ngầu, thắng thua bằng tiền.
Tại quán cà phê Rovis số 183 Phan Đình Phùng, phường 2 thành phố Đà Lạt.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ trên 54 triệu đồng tiền mặt cùng các dụng cụ để đánh bạc.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ trên người các đối tượng trên 160 triệu đồng.
Được biết địa điểm đánh bạc này hoạt động rất chuyên nghiệp, sòng bạc được canh gác nghiêm ngặt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định tạm giữ 5 đối tượng có liên quan để điều tra.
Thời gian vừa qua, tình trạng thanh thiếu niên tụ tập trên các tuyến giao thông đô thị gây mất an ninh trật tự.
Hay còn gọi là tội phạm đường phố diễn biến khá phức tạp.
Đáng chú ý là còn xuất hiện tình trạng các nhóm thanh niên mang theo hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Với tính chất manh động và liều lĩnh, ghi nhận trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Hẹn nhau giải quyết mâu thuẫn, mang theo hung khí gồm dao nhọn, kiếm tự chế, vỏ chai bia đuổi đánh nhau và cướp điện thoại di động.
Hai nhóm đối tượng gồm gần 20 thanh thiếu niên này vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Ra quyết định khởi tố về tội cướp tài sản và gây dối trật tự công cộng.
Khoảng 23 giờ ngày hôm đấy luôn.
Em rủ thêm 9 người nữa đi lên từ dưới Phú Yên lên trên này.
Tập trung ở chỗ cổng bệnh viện Lao Phổi thì có lấy thêm hai két bia.
Khi đi thì bọn em cầm theo hai dao phóng lợn và một chiếc kiếm.
Khi đi đến đầu khu dân cư Hoàng Gia thì có gặp nhóm kia, thì bọn em có đuổi và đánh nhau.
Thời gian qua, trên địa bàn thành phố Thái Nguyên xuất hiện các nhóm nam thanh niên tụ tập điều khiển xe mô tô.
Dàn hàng ngang, phóng nhanh vượt ẩu.
Có đối tượng còn đe dọa ném chai xăng tấn công người đi đường.
Gây ra cảm giác bất an cho người dân tại nơi công cộng, trên đường giao thông.
Theo số liệu của Công an thành phố Thái Nguyên, từ đầu năm 2023 đến nay đã khởi tố 5 vụ.
Làm rõ trên 50 đối tượng vi phạm pháp luật liên quan đến tội phạm đường phố.
Bao gồm các tội gây dối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích, cướp tài sản.
Đáng chú ý, đối tượng dưới 18 tuổi chiếm khoảng 70%.
Công an thành phố Thái Nguyên tập trung lực lượng đấu tranh làm rõ, xử lý nghiêm đối với loại tội phạm này.
Qua các vụ việc cho thấy, phần lớn tội phạm đường phố có đặc điểm tâm lý không ổn định.
Bồng bột, thích thể hiện bản thân, không có nghề nghiệp ổn định, thiếu hiểu biết pháp luật.
Không hình dung được hành vi và hậu quả pháp lý.
Đối với hành vi vi phạm pháp luật của bản thân gây ra.
Chúng tôi sẽ phối hợp cùng với công an các phường, xã, chính quyền cơ sở.
Để rà soát, lập danh sách đối với những đối tượng có biểu hiện chơi bời, lêu lổng.
Những đối tượng chưa bỏ học, không có nghề nghiệp ổn định.
Có biểu hiện thường xuyên tụ tập để tăng cường biện pháp quản lý, giáo dục, răn đe phòng ngừa.
Bên cạnh sự nỗ lực của các cấp các ngành trong công tác tuyên truyền, định hướng tư tưởng.
Thì mỗi gia đình, nhà trường cần quản lý chặt chẽ, đẩy mạnh giáo dục thanh thiếu niên, học sinh.
Xây dựng môi trường giáo dục lành mạnh, an toàn, không có bạo lực và tệ nạn xã hội.
Tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nạn tuệ phạm

Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Cao Văn Nghĩa, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn Công An.
Xã Hoàng Văn Thụ, huyện Trương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Vinh Quang sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Đoài.
Xã Phú Đông, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.
Hoặc 692 332 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.